Trong tuần tới, ngày 24 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì hội nghị của Chính phủ về công tác xây dựng hoàn thiện pháp luật và thi hành pháp luật.
Đây là hội nghị trực tuyến có quy mô toàn quốc với sự tham dự của các đồng chí lãnh đạo chính phủ, các cơ quan của Quốc hội, các ban bộ ngành trung ương, các địa phương, cơ quan đơn vị liên quan trên cả nước.
Theo chương trình, tại hội nghị lần này, Chính phủ sẽ nghe lãnh đạo Bộ Tư pháp trình bày báo cáo tổng quan về công tác xây dựng, hoàn thiện hệ thống pháp luật và thi hành pháp luật giai đoạn hai nghìn.
Đồng thời, hội nghị sẽ lắng nghe các tham luận của các cơ quan Quốc hội, ban, bộ, ngành trung ương, cơ quan đơn vị về các nội dung liên quan đến các chủ đề lớn như công tác thể chế hóa các chủ trương, đường lối của Đảng thành chính sách pháp luật, công tác lập dự kiến chương trình xây dựng luật.
Pháp lệnh và thẩm tra, chỉnh lý các dự án luật, pháp lệnh, dự thảo nghị quyết của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Với quy mô, tính chất, ý nghĩa, tầm quan trọng của hội nghị, sự quan tâm chỉ đạo đặc biệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, công tác xây dựng, hoàn thiện pháp luật và thi hành pháp luật sau hội nghị lần này được kỳ vọng sẽ đi vào chiều sâu chất lượng, thực chất và hiệu quả hơn.
Bảo đảm pháp luật vừa là công cụ để nhà nước quản lý xã hội, vừa là công cụ để nhân dân làm chủ, kiểm tra, giám sát quyền lực của nhà nước, đóng góp trực tiếp vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, trật tự an toàn xã hội của đất nước.